Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Bắc Bộ sẽ quay trở lại với trạng thái nhiều mây và không có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ tăng lên mức 16 mười tám độ.
Còn khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ ở mức từ 18 đến 20 độ.
Sang đến ngày mai, miền Bắc tiếp tục không mưa, trời nắng sớm, nhiệt độ tiếp tục trên đà tăng.
Đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ cao ở mức từ 27 đến 29 độ.
Khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Còn đối với các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ từ 26 đến 28 độ.
Trong đêm nay cả miền Trung chỉ còn mưa ở một vài nơi với lượng thấp dưới 5 mm.
Sao đến ngày mai, trên đà khối không khí lạnh suy yếu, vùng áp thấp phía Tây phát triển.
Và mở rộng trở lại về phía đông, Trung Bộ sẽ có nắng từ sớm.
Mức nhiệt toàn miền Trung vì thế mà cũng tăng mạnh.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Sẽ tăng lên mức 27 ba mươi độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên trở lại với tiết trời không mưa, nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tăng lại ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nắng nóng sẽ quay trở lại.
Trước tiên là ở các tỉnh miền Đông với mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến.
Trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng tăng lại ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ sẽ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.